Mâu thuẫn tiền bạc từ việc làm ăn thông qua số lô số đề.
Huỳnh Thanh Nhàn sinh năm 1982, trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, An Giang.
Đã ra tay giết chết ông Hồ Văn Đẹp sinh năm 1965, cũng trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Nhàn án chung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn tiền bạc từ việc bán số lô số đề để hưởng hoa hồng.
Khoảng 19 h ngày 28 tháng 6 năm ngoái, Nhàn lấy dao cất giấu trong người.
Rồi sau đó cùng ông Đẹp điều khiển xe mô tô đi lấy tiền số đề.
Trên đường đi, Nhàn và ông Đẹp xảy ra cự cãi.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Long Thuận 1, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới.
Khi ông Đẹp dừng xe, Nhàn bất ngờ dùng dao đâm trúng vào ngực trái ông Đẹp một nhát.
Ông Đẹp bỏ chạy thì tiếp tục bị Nhàn đuổi theo đâm nhiều nhát vào người.
Cho đến khi thấy ông Đẹp không còn cử động mới dừng lại, rồi rời khỏi hiện trường.
Ngày 1 tháng 7 năm ngoái, Nhàn bị công an huyện Chợ Mới bắt giữ.
Đến ngày 6 tháng 7, Nhàn bị khởi tố để điều tra.
Được biết, Nhàn từng có một tiền án về tội giết người, mới chấp hành xong hình phạt tù.
vào ngày hai mươi tám tháng một năm ngoái về địa phương lại tiếp tục phạm tội